Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Đời sống văn nghệ của Truyền hình Nhân dân.
Những người làm nghệ thuật đã không ngừng nỗ lực để gửi tới khán giả những món quà tinh thần hấp dẫn.
Đáng chú ý trong số đó chính là đêm công diễn vở vũ kịch ba lê mang tên Kẹp hạt dẻ.
Với sự tham gia của hơn 100 vũ công nhí tại Nhà hát lớn Hà Nội.
Chương trình đã thu hút sự quan tâm của đông đảo khán giả thủ đô, đặc biệt là các khán giả nhỏ tuổi.
Trước khi đến với vở vũ kịch Ba Lê Thiếu Nhi Kẹp Hạt Dẻ, chúng tôi mời quý vị và các bạn.
Cùng điểm lại những hoạt động văn hóa văn nghệ hấp dẫn khác cũng diễn ra trong tuần qua.
Nhân kỷ niệm 50 năm cuộc tổng tiến công và nổi dậy Xuân Mậu Thân 1975.
Và hướng tới kỷ niệm 88 năm ngày thành lập.
Đảng Cộng sản Việt Nam, Bảo tàng Lịch sử Quân sự Việt Nam đã tổ chức triển lãm chuyên đề.
bản thùng ca xuân mậu thân một nghìn chín trăm sáu mươi tám
Triển lãm nhằm ôn lại một sự kiện quan trọng trong sự nghiệp kháng chiến chống Mỹ.
Cứu nước của dân tộc, khẳng định tầm vóc, ý nghĩa, giá trị lịch sử to lớn.
Của cuộc tổng tiến công vào nổi dậy Xuân Mậu Thân một nghìn chín trăm bảy mươi.
Với hơn 300 tài liệu, hình ảnh, hiện vật tiêu biểu, triển lãm được chia làm 4 phần.
Phần mở đầu.
Phần 1 dốc sức cho chiến trường.
Phần 2, Bước ngoặt lịch sử.
Phần 3, âm vang bản hùng ca.
Đáng chú ý, có những hiện vật lần đầu tiên được đưa ra trưng bày.
Như xe xích lô của đồng chí Đỗ Văn Căn tức Ba Mù.
Cơ sở của lực lượng biệt động Sài Gòn sử dụng vận chuyển vũ khí.
Từ ngoại ô vào Sài Gòn đánh chiếm các mục tiêu trong thành phố. Triển lãm Bản Hùng ca Xuân Mậu Thân 1968 diễn ra từ nay đến hết tháng 2 năm 2018 tại Bảo tàng Lịch sử Quân sự Việt Nam, 28A Điện Biên Phủ, Hà Nội. Vừa qua, tại trường đội Lê Duẩn, Hội đồng đội quận Ba Đình, Liên đội trường Trung học cơ sở Thăng Long đã tổ chức Ngày hội Văn hóa dân.

tại bảo tàng lịch sử quân sự việt nam hai mươi tám a địa biên phủ hà nội
Buổi tối, chương trình còn có các tiết mục giao lưu văn hóa văn nghệ của bốn dân tộc anh em Kinh Hoa, Khmer, Chăm.
Tuần lễ sẽ diễn ra đến hết ngày 4 tháng 2 năm 2018.
Mới đây, Huyền Thư, cô nữ sinh trường đại học Auckland, New Zealand.
Đã cho ra mắt tập thơ đầu tay mang tên.
Nhớ rất nhiều là nhớ được bao nhiêu?
Tập thơ được chia làm 5 phần, bắt đầu từ chính nỗi đau.
Nếu anh về Hà Nội, Chờ dịu dàng ở châu Đại Dương.
Đôi mắt trẻ thơ, Mẹ và làng và Đất nước.
Tập hợp những bài thơ mà Huyền Thư đã viết trong những ngày tháng xa quê hương.
Có lẽ bởi vậy mà tình cảm quê hương, gia đình và xứ sở.
Chính là đề tài mà Huyền Thư đặc biệt chú trọng.
Ở đó hiện lên qua những câu thơ dài.
Như dòng cảm xúc đang trào tuôn là hình ảnh cánh đồng cỗi cằn.
Luồng khói cay trên lỗ hổng mái hiên nhà, dòng sông quê, người mẹ tần tảo.
Có thể nói, cảm thức tiếng Việt và cảm xúc đồng quê.
Chính là mạch nguồn để Thư viết nên những bài thơ nặng trĩu nhớ thương, hoài cảm.
Đối với bản thân tôi nghĩ là tất cả mọi người đều lớn lên, đều có quê hương.
Đều có gia đình để thương yêu.
Và dù mình có ở đâu đi chăng nữa.
Thì gia đình cũng là một phần.
Rất lớn trong cuộc sống của mình.
Thì đối tượng độc giả mà mình hướng đến.
Không chỉ là những bạn trẻ sống xa quê.
Hay là những người Việt kiều hoặc là du học sinh ở nước ngoài.
Mà mình còn muốn hướng đến tất cả độc giả trong nước.
Và các bạn sinh viên hoặc là những người luôn hướng đến quê hương của mình.
Về thăm quê hương nhân dịp Tết cổ truyền của dân tộc.
Chúng tôi có dịp trò chuyện với Huyền Thư.
Một cô gái trẻ hồn nhiên, trong sáng.
Đúng với tuổi đôi mươi.
Nhưng cũng đã sớm trưởng thành.
Trong cả cuộc sống và thơ ca.
Bản thân mình cảm thấy là các bạn trẻ bây giờ.
Hướng tới viết về tình yêu rất là nhiều.
Nhưng mà có thể những cái điều mà mình cảm nhận được trong tuổi thơ.
Ví dụ như sự mất mát của quê hương.
Sự mất mát của làng quê hoặc những điều như là thiên tai chẳng hạn.
Nó là một phần những nỗi đau của làng quê mà mình cảm nhận được.
Thì mình không nghĩ là những nỗi đau chỉ là nỗi đau về tình yêu đôi lứa.
Hay là sự thiếu hụt về tình cảm.
Mà nó còn là những nỗi đau mà quê hương đất nước phải trải qua.
Tôi nghĩ rằng chính cái sự hoài hương.
Và sống ở một cái nơi xa lạ với mình như thế đã.
Giúp Thư nảy sinh ra cái ý định làm thơ.
Và có những bài thơ rất hay về quê hương đất nước.
Cảm giác đầu tiên của tôi là hơi lạ ở chỗ là.
Một cô bé.
Thời điểm đó tôi đọc thơ Thư, Thư chưa tròn 20 tuổi.
Chưa xuất bản gì cả.
Mới chỉ đăng trên Facebook.
Thì ấn tượng là.
Không ngờ một cô bé chưa đến 20 tuổi lại làm thơ rất là già dặn.
Làm chủ được ngôn ngữ và các thủ pháp của thơ ca.
Với những thành công bước đầu ở tập thơ đầu tay.
Hy vọng rằng Huyền Thư sẽ ngày một hoàn thiện và đổi mới so với chính mình.
Để những bạn đọc yêu mến cô được chứng kiến những bước đi của cô gái trẻ này.
Trên một hành trình thơ vững chắc và bền bỉ.
Hơn 100 vũ công nhí độ tuổi từ 4 đến 17.
Đã cùng tham gia biểu diễn trong vở vũ kịch ballet nổi tiếng mang tên Kẹp Hạt Dẻ.
Đây được xem là vở vũ kịch ba lê thiếu nhi đầu tiên của Việt Nam.
Được công diễn và là món quà ý nghĩa gửi tới khán giả nhân dịp năm mới.
Kẹp hạt dẻ là một câu chuyện thiếu nhi được thể hiện bằng nghệ thuật múa ba lê.
Bao gồm ba màn.
Gợi dậy thế giới đầy mộng mơ và màu sắc trong lòng khán giả, đặc biệt là trẻ em.
Chuyện kể về đêm lễ hội năm mới tại gia đình cô bé Mary.
Cùng giấc mơ kỳ ảo của cô bé quanh món quà mang tên kẹp hạt dẻ.
Trong giấc mơ, chàng trai tuấn tú dưới hình dáng kẹp hạt rẻ.
Đã chiến đấu với đàn chuột, cứu cô bé khỏi nguy hiểm.
Và cùng cô phiêu lưu qua những vùng đất kỳ ảo cùng vũ điệu ngọt ngào hấp dẫn.
Tại đó, cô bé như thấy mình bé lại và nhảy múa giữa bầu trời hoa tuyết.
Như giấc mơ thủa thơ ấu.
Vũ kịch Kẹp hạt dẻ phiên bản nhí do nghệ sĩ ưu tú Đàm Hàn Giang dàn dựng.
Đã thổi hồn xuân năm mới và hoàn toàn mới mẻ so với các phiên bản trước đây.
Giang muốn truyền lại những cái cảm hứng và những cái đam mê đó cho những thế hệ trẻ tương lai.
Và Giang cũng đã ấp ủ từ từ từ rất lâu.
Để tạo nên một cái sự mới mẻ trong nghệ thuật múa ba lê, một sự sáng tạo.
Nhưng những người lớn diễn thì bình thường nó có.

Sự quý phái và lãng mạn.
Thế nhưng ở đâu đó nó thiếu một cái chút trong sáng và thơ ngây.
Thì có lẽ rằng là các bé thiếu nhi sẽ làm những cái việc đó dễ hơn và tốt hơn những người lớn.
Và như vậy thì cái màu sắc của bộ môn múa ba lê.
Nó sẽ được hoàn thiện hơn và đẹp hơn và sẽ gần gũi với khán giả hơn.
Hơn 100 vũ công nhí tham gia trong chương trình.
Có em đã được đào tạo trong các trường chuyên nghiệp.
Nhưng phần lớn các em đều là những vũ công không chuyên.
còn non năng là những vũ công không chuyên
Cả về kỹ thuật và diễn xuất.
Thậm chí có em mới chỉ 4, 5 tuổi.
Lần đầu tiên được tiếp xúc với nghệ thuật ba lê.
Nên bản thân nghệ sĩ, biên đạo và chính các em.
Đã phải nỗ lực rất nhiều để có thể gửi tới khán giả.
Những màn trình diễn sống động và đẹp mắt.
Trong lúc tập thì các bạn ý một tuần chỉ được có 2 tiếng.
Tập với Giang thôi. Các nhóm cũng chỉ có 2 tiếng.
Một nhóm, mỗi nhóm chỉ có 1-2 tiếng một tuần thôi.
Và các bạn vẫn đang phải tập trung vào học văn hóa.
Vì vậy cái áp lực đối với Giang.
Đối với ban tổ chức, với cái vở ba lê nó.
Nó có thể tính bằng giây.
Bởi vì nó rất là lo.
Vì lo là các con sẽ quên bài.
Các con sợ lên trên.
Các con sẽ vào một cái không gian nhà hát lớn.
Các con sẽ bị vỡ òa ra.
Và tất cả những cái gì mà mình tập và truyền cho các con.
Nó sẽ bị mất đi.
Và chính vì vậy thì trong quá trình tập luyện có những khó khăn.
Và mình cũng phải sáng tạo ra những cái kỹ năng dạy cho các con.
Làm sao cho các con có đầy đủ.
Một cái sự tự tin.
Nhất khi bước lên sân khấu.
Khi các con có cái sự tự tin đó.
Thì các con mới thể hiện được tâm hồn của các con trên sân khấu.
Chứ không phải là những cái động tác múa đều nữa.
Mà là thể hiện những cái tâm hồn, những cái.
Những cái nhân vật, những cái tính cách.
Của con trên sân khấu.
Trong buổi hôm nay thì con được đóng vai mẹ.
Và trong khi tập luyện thì con.
Cảm thấy vai mẹ là một vai rất là khó đối với con.
So với lứa tuổi của con thì.
Con còn rất là bé.
Nhưng một vai mẹ thì là một vai rất.

Động tác của con sẽ phải trưởng thành.
Không thể bé giống chú Nhi được.
Chính vì vậy.
Con sẽ phải cố gắng.
Để hoàn thành một cái vở diễn.
Thật tuyệt vời.
Khi mà tham gia vở Kẻ Họa Rẻ này.
Con cảm thấy rất là vui.
Và rất là hạnh phúc ạ.
Chỉ còn xen lẫn chút tự hào nữa ạ.
Còn về việc khó khăn thì.
Thực ra cái vai hầu gái này.
Là một cái vai.
cái vai nó hơi người lớn một chút
Phải làm thế nào để.
Nhất là lúc bê rượu ấy ạ.
Thì là cái chai thì nó hơi rung rinh.
Và thỉnh thoảng thì nó bị đổ cốc nữa.
Lúc đầu thì con cảm giác nó cũng khá là khó.
Nhưng mà về sau thì con thấy.
Khi mà con đã quen rồi ạ.
Thì con cảm thấy rất là đơn giản.
Và cũng dễ thôi ạ.
Vượt lên trên tất cả những bỡ ngỡ.
Hồi hộp của lần đầu tiên.
Đến với nghệ thuật ballet.
Hơn 100 vũ công nhí đã cống hiến cho khán giả.
Những phút giây thưởng thức nghệ thuật đầy thăng hoa.
Sự thích thú trầm trồ.
Những tràng pháo tay không ngớt của khán giả.
Đặc biệt là những khán giả nhỏ tuổi.
Tại hội trường Nhà hát lớn Hà Nội.
Chính là phần thưởng lớn nhất.
Mà các vũ công nhí và phụ huynh của các em nhận được.
Con rất thích buổi diễn này.
Bởi vì các anh chị múa rất đẹp.
Và rất dẻo ạ.
Mình thấy có một điều rất là đặc biệt.
Bởi vì là đây là vở ba lê đầu tiên.
Mà mình xem mà toàn là vũ công nhí biểu diễn ấy.
Với tư cách là một người.
Cũng làm nghệ thuật.
Thì mình cảm thấy.

mình thấy các em rất là tuyệt vời
các em có thể trở thành những mầm non
trở thành tương lai nghệ thuật
Mình.
Vũ kịch nhí Kẹp hạt dẻ.
Còn đem đến không khí xuân năm mới.
Với 1.000 bông hoa tươi phủ kín sân khấu.
Đây là vũ kịch đầu tiên.
Sử dụng hoàn toàn hoa tươi.
Và trang phục thiết kế trên sân khấu.
Mặc dù đòi hỏi một sự chuẩn bị gấp rút.

Lượng nhân lực tham gia nhiều hơn.
Nhưng điều này đã làm tăng hiệu quả sân khấu.
Đem lại cho khán giả.
Những trải nghiệm chân thực và gần gũi.
Tôi muốn là đưa.
Rất nhiều hoa tươi lên trên sân khấu.
Để cho sân khấu thêm sinh động.
Và chính những cái bông hoa tươi.
Màu sắc đấy.
Thì cũng sẽ hòa quyện.
Với những cái bước nhảy.
Cũng như là những cái trang phục của các bạn nhỏ.
Làm cho các bạn ấy sẽ trở nên sinh động hơn.
Bản thân cái bông hoa nó đã rất là tự nhiên rồi.
Và nó cũng có những cái.
Màu sắc khác nhau.
Thì sử dụng hoa tươi trên sân khấu.
Thì cũng tạo một cái.
Hiệu ứng rất là tốt.
Bởi vì là giúp cho người xem.
Một cái cảm giác rất là mát mẻ.
Rất là gần gũi với cả thiên nhiên.
Và cũng tôn lên thêm.
Cái không khí ở trong sân khấu.
Nó không cảm giác bị khô cứng.
Được ấp ủ và chuẩn bị thực hiện.
Trong một thời gian dài.
Kẹp hạt dẻ chính là sản phẩm.
Của quá trình trao truyền tình yêu.
Và kinh nghiệm của thế hệ nghệ sĩ.
Thành danh đi trước cho lớp trẻ.
Đối với một bộ môn nghệ thuật.
Đòi hỏi sự khổ luyện và bền bỉ như múa ba lê.
Hy vọng rằng với sự tự tin.
Có được ngày hôm nay.
Các vũ công nhí sẽ luôn giữ được ngọn lửa đam mê.
Để đi những bước dài.
Cùng nghệ thuật múa nước nhà.
Chương trình Đời sống văn nghệ tuần này của chúng tôi xin được tạm dừng tại đây.
Mọi ý kiến đóng góp xây dựng chương trình.
Quý vị và các bạn có thể gửi về hòm thư.
Nhân dân org.
Vn.
hoặc qua số điện thoại hai nghìn bốn trăm ba mươi hai sáu trăm sáu mươi chín năm trăm linh tám